Lễ khai mạc Liên hoan tuồng và dân ca kịch toàn quốc năm 2019 vừa được Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Thanh Hóa tổ chức tại nhà hát Lam Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đêm khai mạc liên hoan gây ấn tượng với chương trình nghệ thuật hoành tráng của tập thể nghệ sĩ diễn viên nhà hát ca múa kịch Lam Sơn.
Liên hoan năm nay có 11 đơn vị nghệ thuật và dân ca kịch tham gia với 16 chương trình biểu diễn.
Các vở sẽ được công diễn liên tục hai suất sáng tối mỗi ngày, kéo dài từ ngày 11 đến ngày 19 tháng 5 năm hai nghìn.
Với việc không hạn chế về đề tài cho các vở diễn tham gia, liên hoan đã tạo sự đa dạng phong phú cho các đề tài từ chính sử, giã sử, dân gian cho tới hiện đại.
Liên hoan có ý nghĩa quan trọng nhằm bảo tồn, quảng bá, phát huy giá trị nghệ thuật biểu diễn dân gian dân tộc truyền thống đặc sắc của Việt Nam.
Và tạo điều kiện cho các đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp, các nghệ sĩ gặp gỡ, giao lưu, trao đổi, học tập kinh nghiệm.